Tỉnh Sóc Trăng có đến 5 huyện, thị xã ven biển bị ảnh hưởng bởi cơn bão Tembin.
Tuy còn nhiều khó khăn, nhưng tại những điểm tránh bão, bà con địa phương đã nhận được sự quan tâm.
Sẻ chia giúp đỡ của người dân và chính quyền.
Giữa cơn mưa bão, tình người lại càng trở nên ấm áp hơn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sóc Trăng.
Theo thống kê, tỉnh Sóc Trăng tổng số có 139.000 người dân bị ảnh hưởng phải sơ tán tránh bão.
Trong đó 27.000 người sống ngoài đê biển phải di rời đến các điểm trú bão.
Riêng tại khu vực bến cá Mỏ Ó, xã Trung Bình, huyện Trần Đề có đến 477 trẻ em, 200 người già và 816 phụ nữ phải di rời đến nơi trú bão an toàn.